Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, phép nhiệm màu đã đến, câu chuyện về đội bóng Thái Lan gặp nạn đã kết thúc có hậu.
Khi mà vào chiều tối qua, tất cả 13 thành viên đều được giải cứu thành công.
Chỉ sau 18 ngày mắc kẹt trong thang luông.
Trở về an toàn nhưng các thành viên đội bóng lại đang phải đối mặt với nguy cơ bị nhiễm trùng nguy hiểm.
Thông tin chi tiết sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị trong phần sau của bản tin.
Còn ngay bây giờ thì sẽ là phần điểm qua các tin chính thứ tư ngày 11 tháng.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với sai phạm trong việc Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone.
Mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Cùng góc nhìn ANTV đi tìm lời giải đáp cho câu hỏi.
Vì sao cuộc chạy đua vào lớp 10 tại Hà Nội vẫn đang hỗn loạn?
Trong phần tin quốc tế.
Sau khi được giải cứu, các thành viên trong đội bóng thiếu niên Thái Lan.
Đang gặp một vấn đề đáng lo ngại về sức khỏe thể chất và tinh thần.
Thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng và lãnh đạo Bộ Công an.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra xác minh sai phạm trong việc.
Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone mua 95% cổ phần của công ty cổ phần Nghe nhìn toàn cầu AVG. Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu.
Chứng cứ thu thập được, ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 220 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone, Bộ Thông tin và Truyền thông và các đơn vị liên quan.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Lê Nam Trà.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone.
Hiện là cán bộ Văn phòng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Phạm Đình Trọng.
Vụ trưởng Vụ Quản lý Doanh nghiệp, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều 220 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng làm rõ hành vi phạm tội của hai bị can và mở rộng điều tra vụ án.
Công an huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai cho biết hiện đang điều tra một vụ nhóm giang hồ đem theo hung khí lái ô tô từ thành phố Hồ Chí Minh xuống địa phương để đòi nợ.
Theo hồ sơ vụ việc, vào rạng sáng ngày 8 tháng 7, công an huyện Trảng Bom đang tuần tra thì phát hiện một ô tô đi trên đường Bạch Hổ, thị trấn Trảng Bom có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng chức năng đã đề nghị dừng xe để kiểm tra. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 5 thanh niên mang theo một khẩu súng bắn đạn cao su cùng với 7 viên đạn, hai thanh kiếm và hai con dao.
Tại cơ quan công an, nhóm thanh niên khai nhận từ thành phố Hồ Chí Minh xuống Đồng Nai để đòi nợ và lực lượng công an sau đó đã thu giữ toàn bộ tang vật để phục vụ công tác điều tra.
Thời gian gần đây, trên địa bàn huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long liên tục xảy ra mất trộm cây cảnh, trong đó chủ yếu là cây mai vàng, gây lo lắng trong nhân dân, nhất là với những người đang sở hữu cây cảnh có giá trị lớn.
Trước tình hình trên, Công an huyện Vũng Liêm đã chủ động tuyên truyền cho người dân cảnh giác với thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này, đồng thời điều tra làm rõ, bắt giữ nhiều đối tượng trộm cắp và tiêu thụ cây cảnh của người dân trên địa bàn.
Tại nhà chị Nguyễn Thị Kim Dung.
Chú ấp Trung Tín, thị trấn Vũng Liêm là nơi bị mất trộm cây mai này. Tuy đã nhận lại được cây mai, nhưng giờ đây cây đã khô héo. Trường hợp mất trộm này không phải là duy nhất xảy ra trên địa bàn. Ở nhà em là có rất nhiều là cây mai là có giá trị lâu năm nên là em cũng rất là lo lắng.
Việc này thì các anh công an đã tìm được cây mai.

thật ra khi mình xài một cái ứng dụng nào đó mình phải hiểu nó chứ không phải là lúc nào mình lướt tin tức cũng hoàn toàn là đúng
khi mà mình tìm hiểu những cái gì liên quan đặc biệt quan trọng với quốc gia chẳng hạn thì bắt buộc mình phải tìm hiểu

mình không nên tẩy chay facebook mình chỉ lên tiếng thôi vì facebook vẫn là một cái gì đó nó gắn với cuộc sống
không nên tẩy chay lên tiếng để nó sửa lại được rồi

từ ngày mười năm tháng bảy tăng từ một một trăm linh đồng đến một năm trăm sáu mươi đồng đã bao gồm vat sẽ ảnh hưởng đến rất nhiều khách hàng

bởi vì là khi mà sử dụng thẻ atm cũng như là các dịch vụ của ngân hàng thì đem lại cái tiện ích rất là lớn

Nhắc về vấn đề này, không hiểu là chị đã gặp bức xúc gì khi mà đang sử dụng cái dịch vụ của ngân hàng vậy? À, nếu mà nói là bức xúc thì cũng không hẳn là như vậy đâu. Tôi không phủ nhận những cái tiện ích mà thẻ ngân hàng mang lại, như là chúng ta có thể dễ dàng nhanh chóng thanh toán.
Ví dụ như tiền điện này, tiền điện thoại này, chỉ bằng một cái thao tác trên điện thoại mà không phải ra cửa hàng.
Hoặc là việc chuyển tiền qua internet banking thì tôi thấy cũng rất là hữu ích.
Thế nhưng bên cạnh những tiện ích đó thì đôi khi tôi lại cảm thấy là không thoải mái lắm.
Với cái việc tính phí của ngân hàng.
Không biết là chị Hương đã gặp chưa?
Thế nhưng mà việc phải di chuyển qua khá nhiều cây ATM mới có thể rút được tiền thì tôi cũng đã gặp khá nhiều rồi.
Hay là việc chuyển tiền không thành công thế nhưng vẫn phải mất phí.
Và thậm chí là cái phí hoàn tiền đó thì cũng bị ngân hàng tính.
Thực ra việc mà đi rất nhiều các kênh thẻ, các cây rút tiền mà không rút được tiền.
Thì tôi cũng đã gặp trường hợp như chị rất nhiều.
Báo lỗi lại thì nào thì là cái cây đó hết tiền.
Hoặc là cái kỹ thuật của cái cây đó có vấn đề.
Tuy nhiên thì tôi nghĩ rằng cái việc thu phí chuyển tiền như chị vừa nhắc đến.
Thì có phải là mới đây đã có cái thông tin đó là tăng cái phí mình rút tiền không, đúng không chị?
Đúng như vậy chị Hương ạ.
Tôi nghĩ rằng là đó không chỉ là cái băn khoăn của riêng tôi đâu.
Mà cũng là cái suy nghĩ của nhiều người.
Khi mà mới đây nhất thì phí rút tiền ATM nội mạng của bốn ngân hàng lớn.
Chiếm đa số thị phần như là Vietcombank, Vietinbank, Agribank và BIDV.
Tăng từ mức là 1.100 đồng lên mức 1.560 đồng.
Và cùng với đó thì chỉ trong vài tháng qua.
Các ngân hàng cũng đã tăng nhiều loại phí dịch vụ khác.
Như là phí chuyển khoản liên ngân hàng này, phí SMS banking, mobile banking.
Hoặc là áp dụng thêm một số biểu phí mới như là phí quản lý tài khoản.
Vâng, nhưng mà theo thông tin mới nhất mà ngân hàng nhà nước đã xác nhận ạ.
Thì việc ngân hàng dự tính là tăng phí rút tiền của ATM.
Thì nội mạng sẽ được tạm dừng trong thời điểm hiện nay.
Và tôi thấy như vậy thì cũng khá là phù hợp với.
Cái mong ước của rất là nhiều người dân khi mà sử dụng cái dịch vụ ngân hàng.
Vâng, tôi nghĩ là cái việc mà tăng hay là giữ nguyên.
Thì cần phải đảm bảo trên nguyên tắc là minh bạch thông tin.
Và cần nhất là phải có sự hài hòa lợi ích giữa bên cung cấp dịch vụ và khách hàng.
Để chia sẻ với người sử dụng.
Vâng, đúng là như vậy và thấy việc rằng tôi nghĩ rằng tăng phí.
Thì có lẽ là cần phải phù hợp với cả tính thực tế nữa.
Thêm vào đó, khi mà việc cạnh tranh giữa các ngân hàng vẫn đang diễn ra.
Thì các ngân hàng cần chú trọng đến việc đó là nâng cao.
Chất lượng dịch vụ của mình, giá tăng các tiện ích.
Cũng như là công tác bảo mật, đảm bảo an toàn cho người sử dụng.
Và rõ ràng là khi mà dịch vụ tương xứng với cái mức phí.
Mà người dân chi trả thì tôi nghĩ mọi người sẽ dễ dàng đón nhận hơn.
Và sẽ dễ chịu hơn phải không chị Hoàng Nhung?
Đến đây thì chương trình Bản Chuyện Sáng cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Vào khung giờ này ngày mai trên antv.